Đắk Lắk ngày hôm qua đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm các đối tượng gồm Nguyễn Chí Công, trú tại xã Cư Ea Huy, Phạm Đức Hiếu, trú tại xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh và Vũ Quốc Phi, trú tại huyện Krông Bông về hành vi trộm cắp xe máy. Theo cáo trạng, từ tháng 8 năm 2014 đến tháng 3 năm 2015, ba đối tượng trên đã gây ra 13 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk, tổng giá trị tài sản trộm được là gần 300 triệu đồng. Trong đó, Nguyễn Chí Công là đối tượng cầm đầu, trực tiếp tham gia cả 13 vụ. Riêng Phạm Đức Hiếu đã từng có 3 tiền án về.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé